Trong đó tâm mưa là khu vực từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận với lượng mưa phổ biến từ 30 năm mươi mm.
Và các tỉnh phía bắc của miền Trung là Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Với lượng mưa từ 20 cho đến 30 mm.
Mưa mở rộng và xuất hiện trên diện rộng làm cho nền nhiệt ngày mai.
Ở các tỉnh miền Trung không quá cao, phổ biến từ 29 cho đến 31 độ.
Trong khi đó, ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai.
Tiếp tục chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới và gió mùa Tây Nam.
Hoạt động với cường độ mạnh.
Vì thế, từ Đắk Lắc, Đắk Nông trở xuống đến Lâm Đồng cũng như cả Nam Bộ.
Tiếp tục có mưa vừa, có nơi mưa to, thậm chí là rất to và rông mạnh.
Do mưa nhiều nên thời tiết trên các khu vực tiếp tục mát mẻ.
Với mức nhiệt chỉ khoảng từ 27 cho đến 29 độ.
Trở ra với các tỉnh thành miền Bắc, quá trình nâng trục lên phía Bắc.
Của giải hội tụ nhiệt đới cùng lúc với một luồng khí lạnh.
Từ phía bắc di chuyển về phía nước ta.
Vì thế trong đêm nay và sáng ngày mai, ở khu vực ven biển.
Và các tỉnh vùng phía nam của đồng bằng Bắc Bộ sẽ có.
Mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nền nhiệt đêm nay Bắc Bộ sẽ giảm xuống mức 21 23 độ.
Ở khu vực vùng núi và 24 26 độ là nhiệt độ ở các tỉnh vùng đồng bằng.
Trong khi đó, mức nhiệt cao nhất ngày mai ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ phổ biến trong khoảng từ 30 cho đến 33 độ.
Còn ở các tỉnh phía Tây, nhiệt độ tiếp tục cao từ 33 cho đến 34 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nối với vùng áp thấp.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong đêm nay và ngày mai.
Ở vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Trên các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Vùng Vịnh Thái Lan, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.